Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Cuba, chiều ngày 9 tháng 7, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã hội kiến với đồng chí Raúl Castro.
Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba và Miguel Díaz-Canel, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa Cuba.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống đặc biệt Việt Nam Cuba.
Quyết tâm củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị anh em, đoàn kết thủy chung, trong sáng và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Phó Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam phản đối và yêu cầu chấm dứt chính sách bao vây cấm vận chống Cuba.
Các đồng chí Raúl Castro và Miguel Díaz Canel khẳng định Cuba trân trọng tình đoàn kết và sự ủng hộ của Việt Nam đối với cách mạng Cuba.
Nhất là trong giai đoạn hiện nay khi Cuba đang thực hiện quá trình cập nhật mô hình kinh tế xã hội trong bối cảnh tình hình khu vực và quốc tế diễn biến phức tạp.
Tiếp đó, đoàn công tác đã đến thăm dự án hợp tác Việt Nam Cuba về sản xuất lúa gạo giai đoạn 5 tại tỉnh Pinar del Rio.
Tối cùng ngày, Phó Chủ tịch nước đã tham dự lễ khai mạc những ngày văn hóa Việt Nam tại Cuba.